Công an huyện Krong Pak, tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can hai đối tượng.
Về hành vi đưa hối lộ và nhận hối lộ liên quan đến việc mua bán đất tại dự án đường cao tốc Khánh Hòa Buôn Ma Thuột.
Theo kết quả điều tra ban đầu, dự án đường bộ cao tốc Khánh Hòa Buôn Ma Thuột khởi công xây dựng từ tháng 6 năm 2023.
Đoạn qua địa bàn huyện Crong Park có chiều dài hơn 33 km do 6 doanh nghiệp thi công.
Trong quá trình thi công cao tốc, công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng cầu đường Hoàng Nam phải bóc phần đất không thích hợp.
Để đổ vào khu vực bãi thải và bàn giao cho địa phương để quản lý.
Tuy nhiên, vào cuối tháng 12 năm 2023, do thấy nhiều hộ dân có nhu cầu mua đất nên đối tượng Nguyễn Hồng Trường.
Chú huyện Crong Park đã tìm gặp và làm quen với Đoàn Hồng Chí, kỹ sư phụ trách, để thỏa thuận về việc Trường sẽ đưa tiền.
Và Trí sẽ làm ngơ việc khai thác đất.
Cụ thể, Trường đã đưa cho Trí 3 lần tổng cộng là 25 triệu đồng và được Trí đồng ý cho khai thác hơn 670 mét khối đất trở đi bán.
Ngày 9 tháng 2, khi các đối tượng đang tiếp tục khai thác đất thì bị công an huyện Crong Park phát hiện.
Theo kết luận định giá tài sản, hơn 670 mét khối đất trên có giá trị vào thời điểm này là hơn.